Ung thư gan là bệnh lý ác tính có tỷ lệ mắc mới và tử vong hàng đầu trên thế giới.
Theo số liệu Globocan năm 2020, thế giới ghi nhận 905.677 ca mắc mới và 830.180 ca tử vong.
Tại Việt Nam, ung thư gan đứng đầu cả về tỷ lệ mắc mới và số ca tử vong.
Với dữ liệu thống kê lần lượt là 26.418 ca mắc mới, chiếm 14,5% và 25.272 ca tử vong, chiếm 2.
Ung thư gan có chữa được không phụ thuộc vào nhiều yếu tố, trong đó việc phát hiện ung thư gan giai đoạn sớm.
Khi tế bào ung thư khu trú trong gan chưa ghi nhận xâm lấn hoặc di căn sẽ có tiên lượng điều trị hiệu quả.
Còn đối với người bệnh phát hiện ung thư gan ở giai đoạn muộn.
Các tế bào ung thư tiến triển mạnh, xâm lấn tĩnh mạch và có thể di căn.
Tiên lượng ung thư gan chữa được không?
Đối với giai đoạn cuối khá dè dặt, không khả quan.
Tuy nhiên, người bệnh cố gắng tuân thủ theo phác đồ điều trị và thay đổi lối sống lành mạnh.
Tinh thần lạc quan được cho là sẽ giúp cải thiện tiên lượng điều trị bệnh ung thư gan.
Theo thạc sĩ bác sĩ Ngô Văn Tị, khoa ung bướu, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Bệnh ung thư gan hoàn toàn có thể chữa được nếu được phát hiện ở giai đoạn sớm.
Nhưng ở giai đoạn muộn thì tiên lượng sống trong vòng 5 năm rất thấp. Ung thư gan có thể chữa được, nhưng mà tuy nhiên cũng nằm trong cái bối cảnh chung bệnh lý ung thư là nếu như phát hiện được ngay từ giai đoạn sớm thì tới 50 đến 60% bệnh lý ung thư gan có thể chữa khỏi bệnh được nếu ngay từ giai đoạn sớm. Đối với giai đoạn muộn thì cái thời gian sống thêm bệnh lý ung thư gan trong vòng 5 năm thì rất là thấp.
Khoảng tầm từ 10 đến 15% thôi. Ung thư gan là bệnh lý có nhiều cơ hội điều trị.
Với đặc điểm tế bào gan có khả năng tái tạo rất mạnh.
Sau đó có nhiều phương pháp điều trị và có thể điều trị khỏi trong các giai đoạn sớm.
Mang lại cơ hội sống còn cao cho người bệnh.
Hiện nay, phương pháp điều trị ung thư gan rất đa dạng.
Tùy vào giai đoạn bệnh mà các bác sĩ sẽ lựa chọn phương pháp phù hợp.
Hiện nay điều trị phương pháp ung thư gan thì nó cũng rất là đa dạng, và đối ngay từ giai đoạn sớm thì có thể là dùng phương pháp là phẫu thuật, là cắt rộng rãi cái khối u gan và phân tủy gan có u đi thì sẽ đảm bảo được triệt căn của khối u gan. Nếu trường hợp u gan nó to hơn mà không còn đủ khả năng có thể phẫu thuật được ngay từ đầu thì bác sĩ sẽ thường sẽ đưa ra là các biện pháp hỗ trợ cũng như là duy trì để giằng co u.
Thường nhất là người ta dùng cái phương pháp là đưa vật liệu nút mạch để nút cái nguồn mạch nuôi cái u gan đó.
Là u gan nó sẽ thoái triển và nhỏ dần đi.
Trường hợp u nó nhỏ hơn, mạch máu nuôi u không rõ.
Thì có thể dùng một cái kim hoặc là đốt sóng cao tần, đưa kim vào trong khối u gan và dùng nhiệt để đốt để diệt tế bào u gan tại chỗ luôn.
Trong các tình huống mà u gan quá lớn không thể nào.
Hoặc là các chức năng gan không còn đủ để có thể làm các biện pháp như trên nữa.
Vậy thì bác sĩ thường sẽ đưa ra cho bệnh nhân là sẽ phải dùng các biện pháp bằng thuốc, thuốc được chỉ đích.
Để duy trì cầm chừng giằng co với u khoảng một thời gian nữa.
Tuy nhiên thuốc điều trị đích khi đã đến mức mà dùng thuốc điều trị đích rồi.
Thì thường giai đoạn thường khá là muộn và cái thời.